Vấn đề tiêu biểu trong tuần qua. Tham gia chương trình là các vị khách mời: nhà báo Bùi Hoàng Tám, luật sư Phạm Huỳnh Công.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình.
Trên rất nhiều tuyến đường, kể cả quốc lộ, ở khắp đất nước ta.
Thỉnh thoảng vẫn thấy những đàn trâu bò đùng đỉnh tham gia giao thông đường bộ.
Thậm chí là trên cả đường sắt nữa.
Tình trạng đó là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến những tai nạn giao thông thảm khốc.
Mới đây thôi, một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra trên quốc lộ 1A.
Mà nguyên nhân chính cũng là từ những con trâu bò thả rông trên quốc lộ như vậy.
Ngày 7 tháng 8, tài xế Nguyễn Trọng Huân điều khiển xe tải chạy trên quốc lộ 1A theo hướng Bắc Nam.
Khi đến đoạn qua xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Vì phanh gấp để tránh đàn bò thả rông trên đường.
Xe anh Huân va chạm liên tiếp với hai xe ô tô khác chạy cùng chiều.
Khiến hai người bị thương nặng, cả ba chiếc xe bị hư hỏng.
Tình trạng trâu bò thả rông, phóng uế, đi lại thành đàn che kín nhiều tuyến đường diễn ra thường xuyên.
Gây ách tắc giao thông, bức xúc cho người đi đường.
Nghiêm trọng và đáng buồn hơn, đã có rất nhiều vụ tai nạn thảm khốc.
Mà nguyên nhân xuất phát từ những con trâu, con bò.
Cả đàn trâu bò thong dong đi giữa quốc lộ không phải là hình ảnh lạ lẫm.
Đáng sợ hơn, có những đoạn đường vắng.
Vẻ, bất ngờ xuất hiện một hai chú bò băng qua đường mà không có chủ chăn dắt.
Điều chéo ngoe là khi có sự việc xảy ra.
Chủ trâu, chủ bò thường có xu hướng bắt vạ tài xế.
Với quan điểm không cần biết đúng sai, xe tông vào trâu, bò thì phải đền.
Nhiều tài xế do đất khách quê người trước sức ép.
Thậm chí sự đe dọa của đám đông, đành bấm bụng chịu thiệt thòi, chi tiền để được đi.
Buông lỏng quản lý, chế tài xử phạt không nghiêm.
Cách hành xử phép vua thua lệ làng.
Tạo nên một nếp ứng xử tùy tiện, vô cảm, bất chấp sự an toàn của người khác.
Theo cái điều 35 khoản 2 điểm A của Bộ luật An toàn Bộ luật Giao thông đường bộ thì nó quy định là cấm thả súc vật trên đường giao thông. Cái điều 34 cũng quy định rằng là trong trường hợp mà dẫn súc vật trên đường giao thông ấy.
Thì người dẫn súc vật phải đi bên phải và muốn sang đường phải quan sát đủ điều kiện mới được sang đường.
Như vậy trong trường hợp này thì tôi cho rằng là trường hợp mà thả trâu bò trên đường giao thông là vi phạm nghiêm trọng cái luật an toàn giao thông đường bộ.
Mà cái trường hợp này nó xảy ra rất nhiều, thường xuyên ở bất cứ nơi nào.
Và chúng ta thì lại không có cái hành vi ngăn chặn đó và người ta coi đó cái chuyện bình thường.
Đấy là câu chuyện chúng ta mới cần phải nói anh ạ.
Thế thì tôi thấy rằng là ở đây tôi xem lại tất cả các quy định về những nghị định thông tư.
Thế rồi là những cái văn bản mà liên quan giải thích để mà thi hành luật giao thông có đến 120 văn bản.
Kể cả cái nghị quyết 88 của chính phủ.
Nhưng không văn bản nào nói đến trách nhiệm gì bảo đảm an toàn giao thông đường bộ của những người dân hay là của nhân dân ở vùng có đường đi qua.
Là chỉ công an rồi là chính quyền.
Mà chỉ có một văn bản duy nhất là quy định là chính quyền xã có nhiệm vụ gì, là giữ hiện trường rồi báo ngay cho công an.
Thế rồi giải quyết cái vấn đề tham gia.
Ủy ban nhân dân xã chứ không có nhân dân.
Mà đường là đường đi qua nhân dân.
Mà trâu bò nhân dân thả ra.
Và chúng ta không quy định cái đó.
Đây là một cái lỗ hổng của luật pháp.
Và tôi nghĩ rằng cái này chúng ta cần phải chấn chỉnh.
Và hình như cái mức phạt rất nhẹ, chỉ có 60 đến 80 nghìn đồng đối với mỗi hành vi vi phạm.
80.000 đồng đúng rồi. Theo cái luật.
Xử phạm vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Hình như người ta cho rằng là không chỉ có trâu bò đâu.
Nhiều súc vật thế, thậm chí cả người cũng thế.
Người ta cho rằng đường ta ta cứ đi.
Thế thôi. Và nó tạo nên cái nếp nghĩ là ô tô xô vào xe máy thì ô tô sai.
Xe máy xô xe đạp thì xe đạp, xe máy sai.
Xe đạp xô người đi bộ thì xe đạp sai.
Tức là cái anh có tóc ấy thì anh phải chịu trách nhiệm.
Hình như nó nằm trong cái ý thức hệ là.
Túm người có tóc chứ không ai túm người trọc đầu.
Thế mà lại ô tô thì kinh rồi.
Có ông có ô tô này.
Tôi lại nghèo, tôi chỉ có con bò thôi.
Thế thì dứt khoát cái ông giàu là phải đền ông nghèo.
Nó từ cái tư duy ấy, cái lối suy nghĩ ấy.
Cho nên nó tạo nên cái sự.
Bất chấp luật lệ mà tôi thấy là.
Không phải là đường quốc lộ bình thường đâu.
Kể cả cao tốc.
Hoàn toàn có thể vẫn có những con trâu con bò đi qua.
Nói như anh Công nói là về luật pháp ấy.
Thì vẫn còn lỗ hổng.
Nhưng sự tuyên truyền luật pháp ấy.
Thì nó lại chưa đến được từng người dân.
Họ không hiểu rằng là họ.
Làm như thế là vi phạm pháp luật.
Anh bạn tôi mua được cái ô tô đi đường.
Xô con bê.
Thế là con bê chạy ngang đường.
Anh phải chịu đền.
Và anh ta tính một phương án.
Thôi con bê bao tiền.
Thế ông chủ bảo hồi ấy hình như 3,5 triệu, 4 triệu.
Thôi đưa con bê lên đây.
Là ông trả 4 triệu xong ném con bê lên.
Mang về thế thôi.
Tôi rất đồng ý với.
Hai vị về cái ý kiến cho rằng là.
Thực sự mà nói là.
Ở đây nó thể hiện được cái trình độ nhận thức.
Của một số người, một số vùng nông thôn.
Không bắt kịp với cái sự tiến bộ.
Của cái đời sống hiện đại.
Thực ra mà nói thì đúng là.
Cái trâu bò đã thả rông từ lâu nay rồi.
Thả rông trên cánh đồng làng.
Thả rông trên đường làng.
Rồi bây giờ thì đường làng có khi đã biến thành quốc lộ.
Nhưng mà trâu bò vẫn đi nhởn nhơ như thường.
Không theo kịp nữa. Và một điều quan trọng hơn nữa.
Ở thời trước đây thì có khi đi cái xe đạp.
Mà gặp phải đàn trâu bò nó cũng đơn giản thôi.
Cần ta chúng ta dắt xe ta đi.
Mà nếu có không may đụng chạm thì cũng nhẹ.
Không thể chết trâu bò được. Có cái việc nữa là.
Chúng ta cũng chưa xử lý ai.
Thả trâu rong ra đường. Tôi theo dõi.
Trên cái hệ thống luật pháp của chúng ta kể cả.
Xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông vận tải mà.
Thì hàng năm cảnh sát giao thông.
Hoặc là thanh tra giao thông.
Phạt ông tài xế thôi, phạt mà chủ yếu là phạt ô tô.
Xe máy cũng chả phạt, ít thôi.
Xe đạp thì như không, có ít thôi nhưng mà.
Riêng cái trường hợp mà thả xe.
Thả trâu bò ra đường này, tôi chưa thấy phạt ai.
Không biết là tôi xem có hết không.
Nhưng mà tôi chưa thấy có cái hành vi nào.
Ai thả trâu bò ra đường mà như kiểu.
Mà ta xem trong Hà Tĩnh vừa rồi là.
Bị phạt không có đâu. Mà cái đó lẽ ra.
Anh phải xử phạt. Đúng.
Thậm chí phải xử phạt nặng và cũng không chỉ.
Trâu bò đâu mà ta thấy các cái hành vi khác.
Cũng đều có thể gây ra những hiểm họa cho người tham gia.
Giao thông. Ví dụ như phơi rơm rạ.
Phơi thóc lúa trên quốc lộ ở rất nhiều nơi.
Vẫn phơi một cách rất hồn nhiên và coi đấy.
Người ta còn tổ chức đám cưới giữa đường quốc lộ.
Tôi chặn lại. Chắn cả Chặn lại cả một cái.
Đoàn hoàng mà tôi chụp rất nhiều ảnh.
Cái đấy ông đưa đây.
Ngay cả với những như là đường sắt.
Người ta vẫn vi phạm như thường.
Và tai nạn đường sắt cũng ngày càng gia tăng.
Ví dụ như dê mà đi trên đường sắt là hồn nhiên lắm.
Trâu bò trên đường sắt.
Rồi là họp chợ trên đường sắt.
Thậm chí còn có thể là ngánh nước ngồi nghỉ ngơi.
Giữa đường sắt.
Vân vân. Rất nhiều các cái.
Các cái biểu hiện cho thấy là.
Thực sự mà nói nó là những cái thói quen sót lại của.
Thời kỳ mà sản xuất nhỏ.
Nông nghiệp lạc hậu và nói chung.
Coi như là cái gì của làng mình.
Là của mình, bất chấp luật lệ.
Bất chấp cái sự cái nguy hiểm.
Đến với mình. Ở đây nó có cái vấn đề về.
Ý thức chấp hành luật pháp.
Mà là tôi nói vừa rồi đấy.
Nó có cái hở của luật pháp.
Chúng ta nói tuyên truyền giáo dục.
Luật giao thông rồi vân vân.
Thế nhưng mà đến những cái vùng như thế thì chúng ta.
Hình như tôi thấy cũng vắng bóng.
Vắng bóng cái thông tin.
Người ta thả bò ra đường thoải mái, thả trâu ra đường thoải mái.
Nhưng mà người ta vẫn đòi.
Bắt ông tài xế phải nộp tiền đấy.
Vẫn phải nộp như thế. Chứng tỏ là gì? Tức là cái ý thức.
Của người ta mà ý thức là do người ta tuyên mình.
Tuyên truyền chưa đầy đủ. Ngay cả Hà Nội.
Anh xem đấy, nếu chỉ cảnh sát giao thông.
Lơ đi một cái, trật tự lơ đi một cái.
Thì đường biến thành chợ ngay.
Và người ta sẵn sàng biến cả khu.
Con đường ấy.
Thành chợ và trước cửa nhà nào.
Thì họ sẵn sàng.
Có một cái độc quyền, ví dụ như anh.
Đậu xe trên đường chẳng hạn, đường.
Chỗ được quy định nhé.
Nhưng trước cửa thì họ cũng vẫn đuổi anh.
Thế cho nên là.
Họ biến là từ nhà của họ này.
Họ lấy vỉa hè rồi, họ lấy cả con đường.
Mặt đường nữa. Cho nên ở đây.
Vấn đề tôi vẫn tán thành với anh.
Ý nãy anh nói.
Là chúng ta chưa xử lý nghiêm.
Chúng ta vẫn còn hình như ở đây.
Nó có cái cảm tính.
Có cái tình cảm, có cái gì đấy.
Và có cái tư duy là.
Đứng về người nghèo, đứng về người ấy.
Nhưng mà ở đây chúng ta phải nói luật pháp là luật pháp.
Chứ không thể đứng về người này.
Đứng người kia. Thế cho nên cái.
Cái lối xử lý của cả cơ quan công quyền.
Cho đến bây giờ, đúng như anh nói.
Tôi chưa thấy một cái trường hợp nào.
Phạt một cái người nông dân thả trâu ra.
tôi rất đồng ý với ý kiến của nhà báo một nghìn mười tám
Ở chỗ là thế này, tức ngay ở thành phố.
Cũng có nhiều cái biểu hiện mà.
Cũng rất là của sản xuất nhỏ.
Ví dụ những người gồng gánh đi lang thang.
Tới đường, rồi những người gồng gánh đi.
Ngược chiều, thậm chí không chỉ gồng gánh.
Là những người buôn bán nhỏ, ngay cả người đi xe máy.
Thậm chí là đi ô tô cũng sẵn sàng.
Đi ngược chiều bởi vì chỉ tắt một đoạn thôi.
Vâng, đấy, anh thấy là.
Cái vụ vừa rồi, cái xe mà.
Biển 7 4 số 7.
Biển đẹp đấy, đi cả ngược đường.
Trong hầm chui thì hầm Kim Liên à?
Thì tôi thấy lạ.
Thật đấy. Hình như người ta bất chấp tất cả.
Và ở đấy thì.
Có thể nói cũng là một là.
Ở đây khó biện minh bằng lý do là thiếu hiểu biết.
Mà thực sự đây là liều lĩnh.
Và có vẻ như có trong tâm lý.
Có cái điều gì đó nó kiểu như là.
Ta vẫn thường gọi một cách vui vẻ.
Tức là cùn nữa mà, tức là bất chấp cùn.
Cứ thế đi để làm gì ông?
Và cũng cùng chủ đề về giao thông.
Và ý thức tham gia giao thông trong tuần qua.
Những hành động liều lĩnh bất chấp.
Của một vài người đã khiến công luận.
Bức xúc, phẫn nộ.
Tuần qua, những hành vi.
Ngang nhiên vi phạm luật giao thông.
Ngang nhiên cản đường các phương tiện cùng tham gia giao thông.
Và thái độ bất chấp an toàn.
Của bản thân và tính mạng người khác.
Đã làm nhiều người bức xúc.
Chiều ngày 5 tháng 8.
Hình ảnh một chiếc xe sang mang biển ngũ quý 7.
Nhãn hiệu Mercedes chạy ngược chiều.
Ở hầm Kim Liên, hướng xã Đàn.
Đi Đại Cồ Việt được đăng tải trên mạng.
Xã hội khiến nhiều người đi đường bức xúc.
Đây là một hành động quá nguy hiểm.
Vì ai cũng biết lưu lượng giao thông.
Tại hầm Kim Liên lúc nào cũng lớn.
Với độ dốc cao, người đi đường.
Khó có thể tránh được khi có một phương tiện.
Bất ngờ đi ngược chiều.
Trên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa phận tỉnh Thanh Hóa.
Nhóm thanh niên 8 người không đội mũ bảo hiểm.
Đi trên 4 chiếc xe máy dàn hàng ngang.
Chắn đường xe khách gây bức xúc công luận.
Theo hình ảnh được tung trên mạng xã hội.
Đoạn clip dài gần 1 phút này.
Cho thấy có nhiều người điều khiển ô tô.
Bấm còi xin vượt.
Nhưng nhóm thanh niên này chỉ ngoái đầu nhìn lại.
Sau đó tiếp tục cho xe đi chậm.
Dàn hàng ngang và cố ý thách thức.
Trước đó tại cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Hình ảnh trích từ.
Camera giám sát của trung tâm điều hành.
Cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Ghi lại hình ảnh ba xe ô tô dàn hàng ngang.
Chắn lối đi suốt 2 km.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện cùng lưu thông.
Những chiếc xe khách này cố tình chạy chậm.
Không cho các phương tiện phía sau đi lên.
Mặc dù có rất nhiều xe bấm đèn pha xin vượt.
Động cơ của những hành động trên là gì?
Mục đích là.
Dù là động cơ hay mục đích gì đi chăng nữa.
Cũng không thể chấp nhận được sự thiếu ý thức.
Khi tham gia giao thông của những nhân vật trên.
Ban nãy thì chúng ta vừa nói là.
Một số người ở một số vùng quê.
Đã không bắt kịp cái cuộc sống hiện đại.
Và không thích ứng được với sự phát triển.
Đời sống hiện đại.
Nhưng mà với clip này ta thấy là.
Những người ngồi trên xe máy.
Rồi những người ngồi trên ô tô, thậm chí là xe sang, biển đẹp.
Rồi là hai ba cái xe chở khách như vậy.
Rất hiện đại nhưng xem ra cũng.
Không bắt kịp được cái.
Cái ý thức của những con người hiện đại.
Tức là ý thức phải tôn trọng pháp luật.
Phải chấp hành luật lệ giao thông khi đi trên đường.
Về mặt luật pháp thì nó sai rõ rồi.
Luật giao thông nó cấm cái trường hợp.
Đi xe hai bánh mà đi dàn hàng ngang.
Thế rồi là cấm cái trường hợp.
Như vậy là ô tô khi muốn vượt cho vượt.
Thì người ta anh phải tạt lại bên phải.
Anh phải hạn chế tốc độ.
Anh phải tạo điều kiện cho người sau vượt.
Thì đây là cái trường hợp sai luật rõ.
Không phải bàn. Hay là trường hợp mà đi.
Cái hầm Kim Liên chẳng hạn.
Thì không nói chúng ta cũng biết rằng là có một ông xe tự nhiên.
Lại đi ngược chiều cái hầm một đường nó như vậy.
Là có thể nói chúng ta lại phải nói.
Ý thức pháp luật.
Chúng ta nó quá.
Coi thường pháp luật và nó quá.
Coi thường cái tính mạng của người khác.
Của một số người.
Một số người. Vì thế cho nên tôi nghĩ rằng.
Là cái việc này là liên quan.
Cái trách nhiệm xử lý.
Và thứ hai là mỗi chúng ta thì khi tham gia giao thông.
Cũng đều hiểu cái điều này.
Có thể đường tắc một tí thôi quay lại.
Có thể đường thế này thế kia.
Quay lại thì cũng có thể như vậy.
Thế nhưng mà không phải vì thế mà chúng ta làm.
Trái tất cả các quy định của giao thông.
Tôi nhìn hình ảnh này tôi lại hơi buồn cười.
Nãy chúng ta vừa xem hình ảnh.
Mấy con bò nghênh ngang trên quốc lộ.
Giờ ta lại thấy có những cái xe.
Do những con người nghênh ngang trên quốc lộ.
Hình như chỉ khác một điều thôi.
Đấy là những con bò ấy.
Là do chủ người ta.
Hoặc là lùa lên, hoặc là vô ý thức.
Còn ở đây những con người.
Có suy nghĩ, có những tư duy.
Và họ cũng nghênh ngang.
Giống như mấy con bò, cứ thế là đi thôi.
Họ cũng coi đường.
Ấy là đường của họ.
Vấn đề này nó đặt ra một cái điều.
Mà tôi nghĩ là.
Rất đáng suy nghĩ.
Cái thói ngông nghênh.
Tôi ví dụ.
Hôm trước chúng ta.
Tôi nhớ là clip lần trước chúng ta đề cập đến.
Xe cứu thương phải chạy sau một cái xe.
Nghênh ngang chặn đường.
Nhưng tôi thấy là một cái biện pháp.
Rất hay mà bây giờ.
Là sau khi những hình ảnh này đưa lên.
Kể cả cái xe.
Đi ngược chiều trong hầm Kim Liên.
Rồi là ba cái xe khách.
Nghênh ngang trên Trên. Trên đường.
Trên cao tốc.
Rồi là cả 14.
Thanh niên này đều đã bị xử lý nghiêm.
Xử lý nghiêm theo luật pháp.
Chỉ điều là theo tôi thì.
Luật pháp lại chưa nghiêm mấy.
Đáng lẽ cái tội này phải phạt nặng hơn.
Nhưng hình như là cái mức phạt nó.
Đây là trường hợp người dân người ta quay clip.
Ta phát hiện.
Còn hàng ngày trên đường rất nhiều trường hợp như vậy.
Tôi bảo đảm với anh rằng chúng ta ra đường lái xe.
Chúng ta gặp ngay.
Đây cũng là điều mà tôi định nói tới.
Thực ra thì đúng là có đây cũng là một vài cái trường hợp. Vài trường hợp.
Chứ thực ra hàng ngày có rất nhiều người.
Thường xuyên ở bất kỳ đoạn đường nào.
Thành phố nông thôn.
Những cái hiện tượng mà vi phạm luật giao thông này.
Là xảy ra.
Và ngày nào tôi cũng gặp hiện tượng này.
Những người đi ngược chiều, những người đứng vào những cái vị.
Mà không được phép đứng.
Rồi những người tranh thủ vượt lên đèn đỏ.
Kể cả ô tô, kể cả xe máy.
Nói tóm lại là chỗ nào mà có các đồng chí công an.
Làm nghiêm gắt thì nó đỡ một chút.
Còn không có thì ngay lập tức là.
Là người ta đi bằng cái thói quen.
Và thậm chí là nói một cách hình ảnh là.
Tham gia giao thông theo kiểu luật rừng.
Một câu chuyện vui.
Là cách đây ít năm thì tôi nhớ một lần.
VTV1 có đưa một cái chương trình nói về.
Việc là phổ biến luật giao thông.
Tới miền núi và sau khi được học xong.
Thì là phóng viên có phỏng vấn một cái.
Anh người đồng bào dân tộc.
Đi học lớp đó về, tốt nghiệp rồi.
Học xong, phổ biến xong thì hỏi là.
Học luật giao thông thì anh.
Nhận thức được như thế nào?
Anh này có trả lời ngay là.
Bây giờ học luật giao thông mình đã hiểu rồi.
Khi đi ra đường thì phải đi bên tay phải.
Tức là anh ý thức điều là.
Đi bên phải thì mới là đúng luật.
Đại khái như vậy. Nếu mà nhìn từ góc độ đó.
Thì có thể một số người vi phạm trong clip này.
Và hàng ngày ta vẫn gặp ở ngay giữa thủ đô.
Hay là nhiều thành phố lớn khác.
Xem ra nhận thức cũng chưa bằng cái.
Người dân tộc bên đấy vì họ không đi bên phải.
Họ sẵn sàng đi bên trái nếu thấy cần thiết.
Hoặc là có lợi cho họ. Và đấy là điều đáng buồn.
Thưa quý vị khán giả.
Đã từ lâu tình trạng làm.
Giả hồ sơ thương bệnh binh.
Nhằm trục lợi chính sách đã diễn ra.
Và chưa được.
Xử lý triệt để.
Mới đây, việc tỉnh Nghệ An phát hiện.
Có tới 569 hồ sơ.
Thương bệnh binh già.
Càng khiến chúng ta phải nghi ngại.
Về những kẽ hở trong việc xét duyệt.
Hồ sơ thương bệnh binh ở nhiều địa phương.
Dư luận xôn xao khi thông tin.
cơ quan chức năng phát hiện năm trăm sáu mươi chín
Hồ sơ thương binh giả được xác lập.
Tại tỉnh Nghệ An.
Từ thông tin này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Nghệ An.
Đã thông báo đình chỉ.
Đối tượng hưởng sai chế độ thương binh.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Sự việc trên.
Cho thấy các đối tượng đã lợi dụng.
Sơ hở của pháp luật để làm.
Hồ sơ thương binh giả nhằm trục lợi chính sách.
Có những đối tượng làm giả hồ sơ thương binh.
Và đã hưởng chính sách.
Tới nhiều năm qua.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp thương binh thật.
Khi làm hồ sơ, họ không trình giấy tờ gốc.
Mà muốn làm tắt cho nhanh.
Vì vậy đây là một vấn đề phức tạp.
Muốn giải quyết một cách đúng và trúng.
Cơ quan chức năng phải bình tĩnh.
Xem xét theo quy định của pháp luật.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến năm 2017.
Qua kiểm tra hơn 60.000 hồ sơ thương binh.
Tại các đơn vị, địa phương.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 12.
Hồ sơ sai sót hoặc có.
Nghi vấn sai sót, trong đó có hơn 1.
Hồ sơ giả mạo.
Câu hỏi đặt ra là.
Do đâu hàng trăm hồ sơ thương binh.
Giả được chót lọt để những đối tượng không phải.
Thương binh nhưng lại nghiễm nhiên được hưởng chế độ.
Chính sách? Và tại sao?
Những thương bệnh binh thật lại phải làm giả hồ sơ.
Phải chăng các thủ tục chứng nhận?
Thương binh đang quá cồng kềnh nhưng.
Vẫn rất nhiều kẽ hở.
Nhìn ở cái góc độ.
Ở hai phía.
Thì đây là một tin không vui.
Đã có đến hàng trăm.
Và thậm chí không chỉ hàng trăm.
Nó sẽ lên hàng ngàn.
Và cũng hoàn toàn có thể hơn nữa.
Điều này thì không vui.
Nhưng có một tin cũng.
Đáng gọi là hy vọng.
Đấy là có lẽ đây là lần.
Đầu tiên ngành thương binh xã hội.
Đã dũng cảm nhìn thẳng vào.
Những khiếm khuyết của mình.
Những cái khiếm khuyết này nó được kéo dài từ nhiều năm.
Nó tích tụ nhiều năm.
Nhưng khi đụng đến thì nó nhạy cảm, nó tế nhị.
Và hình như người ta muốn quên đi.
Thì đến nhiệm kỳ này, đến mấy năm gần đây.
Thì ngành thương binh xã hội.
Đã dũng cảm để làm việc này.
Và tôi cho đây chính là một hành động.
Một việc làm nhằm tôn vinh.
Các anh hùng liệt sĩ.
Chứ không chỉ tôn vinh anh hùng liệt sĩ.
Không chỉ là làm chế độ cho người này.
Làm chế độ cho người kia.
Tôi được biết là vừa rồi thì ngành thương binh xã hội.
Đã làm cho cũng hàng ngàn những hồ sơ.
Lưu trữ hả bao nhiêu năm.
Là những người có công thật sự được hưởng.
Thế nhưng cái mặt sau ấy.
Là lại cùng với việc ấy.
Thì họ đã làm việc.
Thanh lọc những người không đủ.
Tiêu chuẩn mà ở đây chúng ta gọi là.
Thương binh giả ra khỏi.
Cái danh sách thương binh.
Thì tôi cho rằng đấy là một việc làm.
Một việc làm tôn vinh.
Các anh hùng liệt sĩ.
Thì ở đây nó có một cái chuyện thế này.
Khi nhà nước đã ban hành cái chính sách nào đó mà.
Tính chất là giúp đỡ cứu trợ vân vân.
Chính sách nào đó bằng tiền của nhà nước.
Là có cái chuyện đó.
Là có cái chuyện người ta lợi dụng người ta làm việc đó.
Tức là trục lợi chính sách. Trục lợi chính sách.
Ví dụ như là miễn thuế, hoàn thuế.
Cũng là ông làm là ông lại làm chuyện này.
Chính sách thương binh cũng có, chất độc da cam cũng có.
Quảng Bình phát hiện rồi là.
Nghệ An phát hiện, rồi là các tỉnh đều có hết.
Và có thể nói rằng là.
Là chúng ta.
Tôi thì tôi lại nghĩ khác. Tôi nghĩ rằng là.
Cái anh thương binh xã hội ở các địa phương ấy.
Là không dám mạnh dạn làm việc này.
Trên 500 trường hợp này là do.
Thanh tra là Bộ Lao động Thương binh Xã hội về làm.
Chứ không phải là địa phương làm.
Mà nó tồn tại bao năm nay rồi cơ mà.
Chứ không phải là đến nay mới có đâu.
Như vậy là chứng tỏ có một cái việc nào đó.
Mà ngay trong nội hàm.
Cái ngành thương binh xã hội chúng ta phải mổ xẻ nó ra.
Có phải chăng đây là cái việc mà.
Mà gì là thành lợi ích nhóm không.
Có phải chăng biến cái việc này?
Thành cái việc làm ăn của một số người.
Trong cơ quan lao động thương binh xã hội không?
Có thật.
Có đường dây, có đường chạy.
Và có tất cả các cái thứ đều có giá hết.
Sau này còn cả cái chuyện là như vậy.
Là người ta lao động thương binh thật.
Nhưng người ta ngại đi về đơn vị xác minh.
Về cái đơn vị từ Campuchia, từ đâu đâu.
Người ta đi lại tốn kém thì người ta thôi, ta bỏ mấy triệu ra làm cho nó xong.
Nhưng mà người ta là thương binh thật.
Thì ở trong Nghệ An này cũng có cái trường hợp này.
Có nhiều trường hợp này. Như vậy có nghĩa là gì?
Cái trách nhiệm của anh thương binh xã hội của địa phương ấy.
Nhưng mà có cái ý thức chủ quan trong này.
Có cố ý làm trái cái này, cố ý làm sai cái này.
Ở đây chúng ta phải nhìn nhận là.
Cái mà cội nguồn.
Việc này, đấy là những người làm chính sách.
Đấy là những người tiếp tay.
Bởi vì bản thân con người ta.
Tôi nói thật là cái lòng tham.
Cái tính vụ lợi thì.
Cũng khó tránh khỏi. Nhất là khi họ.
Chỉ hồ sơ của họ, họ có khoảng.
Nhờ cái sự gọi là.
Phù phép nọ kia thì cuối cùng.
Lên cho họ đủ. Nhưng về luật.
Thì như thế là thương binh giả. Tôi cho rằng.
Việc tiếp sau của Bộ Thương binh Lao động.
Thương binh Xã hội phải là xử lý những.
Cán bộ vi phạm thì nó sẽ thỏa đáng hơn.
Xung quanh cái việc là.
Thương binh, bệnh binh, liệt sĩ ở đất nước.
Chúng ta có rất nhiều vấn đề.
Tuy nhiên đây là một cái.
Đề tài, một vấn đề nhạy cảm.
Cho nên cái việc xử sự với nó.
Ứng xử với nó thì cũng.
Người ta cũng rất thận trọng. Tuy vậy.
Không phải không có những sai lầm.
Và xem ra những sai lầm đó cũng vẫn chưa chấm dứt.
Trục lợi chính sách này nó không chỉ.
Là tiền bạc đâu anh ạ, không phải là.
Vài chục triệu với lại.
Tiền các thứ đâu mà nó cao.
Hơn cả đấy là một loạt.
Những chế độ ưu tiên. Tôi ví dụ như.
Được cộng điểm cho con cái.
Được ưu tiên vào chỗ này chỗ kia.
Cho nên một lần nữa tôi cho rằng.
Ngành lao động thương binh xã hội đã rất.
Dũng cảm làm điều này. Và mặc dù.
Cũng rất khó, phải nói là đây là một.
Lĩnh vực rất khó. Mặc dù dư luận.
Cũng vẫn đang còn những cái ý kiến khác nhau.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng là.
Đây là một cái điều cần phải làm và đã đến.
Lúc chúng ta cần cũng phải làm một cách quyết liệt.
Và triệt để. Điều này.
Nó khôi phục lại sự công bằng.
Và giúp mọi người thượng tôn.
Pháp luật, đồng thời cũng là.
Một cách để tri ân.
Người đã ngã xuống, đã đổ xương máu.
Vì Tổ quốc.
Thưa quý vị khán giả, sau.
Những đợt mưa lũ kéo dài.
Người dân ở nhiều địa phương đang tất bật.
Khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Trong hoàn cảnh đó.
Đã xuất hiện nhiều câu chuyện cảm động.
Và những hình ảnh về tình quân dân.
Tình người trong hoạn nạn.
Trong đó có nhiều bạn.
Trẻ với màu áo xanh tình nguyện.
Những hành động đẹp của họ.
Đã khiến chúng ta tự hào, tin tưởng.
Vào thế hệ trẻ, tin tưởng.
Cuộc sống hôm nay của chúng ta.
Trong đợt mưa lũ vừa qua.
Nhiều địa phương chịu ảnh hưởng.
Nghiêm trọng bởi thiên tai, một số nơi.
Nước đã rút và để lại những.
Ngổn ngang sau lụt, cùng với đó là.
Nguy cơ dịch bệnh.
Để hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn.
Sau thiên tai, nhiều cơ quan đoàn thể.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà, chia sẻ.
Khó khăn với người dân.
Những món quà tuy nhỏ bé nhưng đã.
Phần nào thể hiện sự quan tâm, chia sẻ.
Đối với người dân. Bên cạnh đó.
Còn có sự cố gắng không biết mệt mỏi.
Của các lực lượng chức năng, ban.
Ngành, đoàn thể của các địa phương.
Trong đó có vai trò đặc biệt.
Quan trọng của những người lính.
Đoàn viên thanh niên, sinh viên tình nguyện.
Trong công tác chống tràn, hộ đê.
Công tác vệ sinh môi trường, thiện nguyện.
Giúp đỡ bà con nhân dân khắc phục.
Thiên tai do mưa lũ kéo dài.
Với tinh thần tình nguyện.
Mưa rơi ướt áo ướt quần.
Nhưng không ướt được tinh thần áo xanh.
Hình ảnh các bạn trẻ đội mưa.
Xắn tay áo dọn dẹp tàn dư.
Mà cơn bão để lại khiến nhiều người.
Xúc động. Tuổi đôi mươi.
Với màu áo xanh tình nguyện.
Tượng trưng cho hy vọng, cho tinh thần.
Sẵn sàng lăn xả vì cộng đồng.
Là những hình ảnh đẹp nhất sau những ngổn.
Ngang do thiên tai gây ra.
Một miếng khi đói.
Bằng một gói khi no. Trong những.
Lúc khó khăn hoạn nạn thế này, cái sự.
Chia sẻ của cộng đồng cho dù là.
Nó không được nhiều nhưng mà.
Nó có ý nghĩa và nó làm ấm áp.
Và cuộc sống của chúng ta thì luôn luôn.
Cần những hành động như vậy. Những.
Cái thiên tai mưa lũ như thế.
Nó có hai mặt. Cái mặt trái của nó.
Là nó đẩy người ta vào cái cảnh khó khăn.
Thậm chí là cảnh khốn cùng.
Nhưng ở một khía cạnh nào đó thì nó lại.
Là một cái cơ hội để cộng đồng.
Và những người tốt có thể thể hiện được tấm lòng của mình.
Thể hiện sự quan tâm của mình.
Và giúp đỡ nhau trong cơn hoạn nạn.
Điều đó sẽ góp phần thắt chặt cái mối quan hệ.
Thắt chặt cái tình cảm giữa cộng đồng.
Và làm cho người ta biết thương yêu nhau hơn.
Tôn trọng lẽ phải hơn và hướng.
Về những điều thiện nhiều hơn.
Tôi xem cái chương trình này.
Thì tôi lại thấy là.
Nó lại gợi lại chúng tôi câu hát là.
Trong cơn hoạn nạn mới hiểu lòng nhau.
Thực ra thì.
Những cái hình ảnh đi.
Cứu trợ như thế này không hiếm.
Nó chỉ hơi lạ một tí là.
Lâu nay chúng ta thường là đi ở những vùng sâu.
Vùng xa, vùng thiên tai.
Bão lũ ở đâu ấy. Nhưng lần này.
Thì ở chính thủ đô Hà Nội.
Những hình ảnh mà các em.
Nó gợi cho tôi một cái suy nghĩ đấy là.
Có một thế hệ trẻ sống đầy.
Nhân văn, nhân ái. Các anh xem.
Cuộc hiến máu là của ai? Là của thế hệ trẻ.
Những cái cuộc mà.
Những cái nơi đầu sóng ngọn gió.
Nơi như hoạt động tình nguyện.
Nơi vì cộng đồng.
Những cái chương trình.
Nhường cơm xẻ áo, chúng ta lại thấy.
Một thế hệ trẻ, một thế hệ trẻ.
Tri thức, nhân văn, nhân ái.
Và một thế hệ trẻ biết sống vì cộng đồng.
Đây thì là cái theo tôi.
Nó là một cái đặc sản của văn hóa Việt Nam.
Như anh Dũng có nói đấy.
Lúc mà hoạn nạn mới hiểu được lòng nhau mà.
Hay là lúc khó khăn nó có hai mặt của nó.
Mặt là thiên tai lũ lụt nó gây ra.
Hậu quả, nhưng mặt khác là con người.
Tình người lại nổi lên. Nhưng mà.
Riêng ở Việt Nam thì tôi thấy so với các nước.
Nó cũng đều có cái này cả. Nhưng mà.
Cái này của Việt Nam tôi cho nó đậm đà.
Hơn nhiều. Và đó là cái.
Màu áo xanh nổi lên. Áo xanh không chỉ.
Có lính, có thanh niên xung phong.
Có đoàn viên thanh niên và có.
Các thế hệ khác, ngoài ra còn nhân dân.
Không áo xanh còn áo vàng. Các vị.
Sư sãi rồi là ở nông thôn.
Các cái cháu thanh thiếu niên.
Vân vân, hay những người tình nguyện ở thành phố.
Thì đây là cái đặc sản của văn hóa Việt Nam.
Chúng ta hoan nghênh. Nhưng mà đây.
Thì có một cái điều tôi cứ băn khoăn mãi.
Là một số nước.
Tôi nghiên cứu thì người ta.
Những cái tình nguyện này đều.
Các cháu đều được ghi vào những cái giờ đóng góp công ích.
Để sau đó người ta cộng vào.
Và khi người ta xin chuyển đến cơ quan nào.
Làm gì đó thì cái giờ này.
Được cộng vào coi như một cái ưu điểm.
Để tính điểm.
Ở nước ta thì đoàn viên tình nguyện.
Thanh niên tình nguyện bãi biển xanh.
Rồi là mùa hè đỏ vân vân đều có cả.
Thế nhưng mà sau cái mùa hè đó.
Thì người sinh viên cũng chẳng.
Được ai công nhận là cái gì cả.
Đấy là một cái điều mà tôi nghĩ rằng cũng nên.
Nó nên thể chế hóa thành cái định chế.
Để cho các cháu nó áo xanh nó.
Tình nguyện nhưng mà nó sẽ.
Có cơ hội để nó sau nó làm việc.
Nhưng tôi muốn là này này, những cái cuộc tình nguyện này.
Nó là từ tấm lòng.
Nó là vô tư, nó là trong sáng.
Nếu bắt đầu khi nào bắt đầu để.
Nó trở thành một cái tiêu chí.
Một cái cộng điểm, một cái ưu tiên nào đó.
Thì nó không còn sự vô tư nữa.
Và để cho cái việc ấy nó trong sáng.
Để cho việc ấy nó thể hiện một tình người.
Thì tôi nghĩ là nên.
Để cho nó như nó đã tồn tại.
Đúng là trong những năm qua.
Ở đất nước ta.
Phong trào tình nguyện đặc biệt.
Là do lớp trẻ khởi xướng.
Và thực hiện là rất nhiều.
Và thực sự nó đã trở thành một nét đẹp.
Trong văn hóa ứng xử của người Việt.
Trong đạo đức cộng đồng của người Việt.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.